12, Sở Y tế Trà Vinh công bố ghi nhận 435 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó 402 ca cộng đồng. Như vậy, tỉnh Trà Vinh ghi nhận 12.898 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 3.950 bệnh nhân được điều trị khỏi. Từ ngày 27 tháng 11 đến nay, số ca dương tính với SARS-CoV-2 ở Trà Vinh liên
Tục ở mức cao, bình quân 300 ca một ngày. Trước tình hình quá tải bệnh nhân ở các bệnh viện dã chiến, Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa quyết định thành lập thêm 4 cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 nhẹ, không có triệu chứng với tổng quy mô 615 giường đặt tại các huyện Châu Thành, Duyên Hải và Tiểu Cần.
Trước đó, 7 bệnh viện dã chiến, 3 cơ sở thu dung của tỉnh Trà Vinh.
Với quy mô 1.320 giường đã quá tải. Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã thành lập 11 cơ sở thu dung điều trị người nhiễm COVID-19 nhẹ, không có triệu chứng tại các huyện Cầu Kè, Trà Cú, Châu Thành, Cầu Ngang.
Các trung tâm y tế trong tỉnh phối hợp trạm y tế các xã, phường, thị trấn, các tổ chức điều trị COVID-19 cộng đồng triển khai điều chuyển bệnh nhân COVID-19 nhẹ, không triệu chứng khỏi các bệnh viện dã chiến, các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 để khắc phục tình trạng quá tải. Hiện, tỉnh có hơn 1.800 F0 điều trị tại nhà. Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp ở Trà Vinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
hiện tỉnh có hơn một tám trăm linh f điều trị tại nhà

Phát thuốc điều trị kịp thời và hướng dẫn người bệnh tự chăm sóc sức khỏe, sử dụng thuốc đúng quy định.
Các địa phương thông báo số điện thoại đường dây nóng để kịp thời giải quyết những khó khăn của người dân trong quá trình thực hiện cách ly F1, điều trị F tại nhà.
Từ ngày 14 tháng 12, tỉnh Trà Vinh tạm dừng hoạt động của các chốt kiểm tra y tế tại các cửa ngõ vào tỉnh.
Để kiểm soát dịch COVID-19 trong điều kiện bình thường mới, Ubnd tỉnh Trà Vinh yêu cầu tăng cường kiểm tra, quản lý chặt chẽ tình hình đi lại, tạm trú của người dân.
Nhất là các trường hợp người từ ngoài tỉnh về cư trú, lưu ý các trường hợp về từ khu vực có dịch được công bố ở cấp độ 4 vùng đỏ, cấp độ 3 vùng cam.
Và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo hướng dẫn tại công văn số 3535 SIT NVI ngày 22 tháng 10 năm 2021 của Giám đốc Sở Y tế, tránh lây lan dịch bệnh.
Trà Vinh đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín, đảm bảo trong tháng 12 hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 12 tuổi trở lên.
Đến nay, người dân trên 18 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 đạt 93,04% và mũi 2 đạt 75,4%, hơn 80.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine, trong đó hơn 41.500 em đã được tiêm mũi 2.
Chiều ngày 13 tháng 12, tại buổi họp báo định kỳ, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp Hcm cho biết, đến hết ngày 12 tháng 12 đã tiêm vaccine covid mười chín cho người dân là hơn 7 triệu mũi 1, hơn 6 triệu mũi 2 và trên 11.700 liều bổ sung, nhắc lại.
Thành phố Hồ Chí Minh khảo sát và lập danh sách người trên 65 tuổi có bệnh nền, dự kiến đến ngày 12 tháng 12 hoàn thành, nhưng do hoạt động còn mới và gặp nhiều khó khăn nên đến nay chưa xong.
Về việc tiêm vaccine cho người lao động quay lại làm việc, ông Tâm cho biết tp hcm đang có chiến dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm những người chưa tiêm.
Sàng lọc và tiêm chủng.
Giải thích con số trong báo cáo đánh giá cấp độ dịch của tp hcm luôn khẳng định 100% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi.
Song, thực tế số lượng người chưa tiêm còn lớn và nhiều trường hợp tử vong.
Ông Tâm cho rằng do tình hình di biến động dân cư ở thành phố phức tạp, việc tính tỷ lệ tiêm chủng dựa trên thống kê dân số ở một thời điểm nhất định.
Con số này do Chi cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình tp Hcm thống kê ở thời điểm trước dịch.
Theo ông Hoàng Tùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, qua thống kê có hơn 60.000 người trên địa bàn thuộc nhóm nguy cơ cao.
Chủ yếu là trên 65 tuổi và có bệnh lý nền. Đồng thời, rà soát những người chưa tiêm mũi nào. Trên
Ca tử vong ở thành phố Thủ Đức là chưa tiêm vaccine, trong đó có cả trường hợp không có bệnh nền.
Nếu không tiêm vaccine thì tỷ lệ tử vong là trên 60%, còn nếu có thêm bệnh nền thì tỷ lệ càng cao.
Ông Tùng nêu thực tế, nhiều gia đình có ông bà, cha mẹ lớn tuổi và kèm bệnh lý nền nghiêm trọng như tai biến, bệnh nan y nên có tâm lý sợ tiêm vaccine sẽ thành biến chứng nguy hiểm.
Thực tế, khi vận động tại địa phương, chúng tôi nắm danh sách những người chưa tiêm nhưng vận động khó khăn.
Gia đình thậm chí ký giấy đồng ý không tiêm vaccine.
Với trách nhiệm của lãnh đạo thành phố Thủ Đức, chúng tôi tha thiết mong người dân hãy tiêm vaccine.
Nếu chưa có điều kiện đi đến trạm y tế thì chúng tôi sẽ tiêm tại nhà, ông Tùng cho biết.
Đối với những người có bệnh nền, Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Đa phần các đợt tiêm vaccine tập trung ở cộng đồng nên việc chăm sóc y tế khó khăn.
Những người có bệnh nền, huyết áp tăng cao khi đến bàn tiêm đều hoãn tiêm hết.
Sau đó, những người này mà đến thẳng bệnh viện thì không có bệnh viện nào tiêm vì không được phân bổ vaccine.
Những ai chưa tiêm nên tận dụng đợt này.
Thành phố tổng hợp những trường hợp chưa tiêm, người có bệnh nền đăng ký với phường xã để có cơ hội chăm sóc, bà Mai khuyến cáo.
Trao đổi với báo chí ngay sau khi hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy họp bàn về công tác phòng chống dịch COVID-19 kết thúc.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, nhờ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự chung sức.
Đồng lòng của người dân triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Nên dù số ca bệnh bình quân gia tăng mạnh nhưng thành phố vẫn kiểm soát được tình hình.
Ông Đinh Tiến Dũng cho rằng tâm lý chủ quan còn phổ biến, tình trạng tụ tập đông người không thực hiện 5K.
Trong tổ chức cưới hỏi, ăn uống, hàng quán vẫn diễn ra nhiều nơi.
Một số quận huyện, phường xã chưa triển khai điều trị F thể nhẹ hoặc không triệu chứng cách ly F1 tại nhà.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh, cả hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở.
Phải vào cuộc đồng bộ để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Như chỉ đạo của Trung ương và Chính phủ, tiếp tục làm thật tốt yêu cầu phân cấp.
Giao quyền cho quận, huyện, thị xã, phường, xã, thị trấn trong phòng chống dịch bệnh.
Tập trung nâng cao năng lực y tế quận, huyện, thị xã và cơ sở, tiếp tục coi người dân là trung tâm, chủ thể.
Ông Ninh Tiến Dũng thông tin, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất yêu cầu 15 đoàn kiểm tra phân công.
Tiếp tục bám sát cơ sở để kiểm tra, giám sát và hỗ trợ giải quyết các khó khăn, vướng mắc.
Kịp thời báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy biểu dương, khen thưởng những nơi làm tốt, phê bình.
Chấn chỉnh những biểu hiện thiếu trách nhiệm, thiếu quyết tâm của các tập thể, các cá nhân.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo xây dựng kịch bản.
Phương án ứng phó ngay số ca f tăng lên 2 và 3 ca trên ngày.
Tiếp tục huy động sự tham gia của các bệnh viện, cơ sở y tế của các bộ ngành trung ương.
Đóng trên địa bàn các cơ sở y tế ngoài công lập, chỉ đạo hoàn thành ngay cơ chế.
Chính sách để huy động lực lượng y bác sĩ đã nghỉ hưu, lực lượng sinh viên ngành y tham gia hỗ trợ y tế tuyến cơ sở.
Tiếp tục tiêm vaccine mũi 1 phòng covid mười chín cho những người chưa được tiêm.
Nhất là những người có bệnh nền và học sinh cấp trung học cơ sở.
Tiêm mũi 2 cho học sinh trung học phổ thông đủ điều kiện và sẵn sàng tiêm mũi 3 cho đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo tháo gỡ khó khăn về việc mua sắm.
Và tiếp nhận hỗ trợ về thiết bị để bố trí xét nghiệm theo khu vực, đảm bảo trả kết quả nhanh.
Giả soát và bàn giao các cơ sở thu dung f thành phố quản lý cho các quận, huyện chưa có.
Hoặc chưa đủ cơ sở thu dung vận hành phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cấp ủy, chính quyền các quận, huyện, thị xã chuẩn bị sẵn sàng lên phương án phòng chống dịch bệnh.
Ở mức độ cao hơn, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Trực tiếp bí thư cấp ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phải lãnh đạo.
Chỉ đạo việc xác định cấp độ dịch và biện pháp tương ứng, nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Thành lập mới các trạm y tế lưu động, tổ chức quản lý điều trị f, cách ly F1 tại nhà.
Đối với tất cả các phường, xã, thị trấn, tăng cường kiểm tra, giám sát từ cơ sở.
Cũng theo kết luận chỉ đạo của Bí thư Thành ủy, các quận, huyện, thị xã phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo và căn cứ vào mức độ dịch để tổ chức xây dựng kế hoạch.
Phương án cụ thể từng trường tổ chức cho học sinh đi học trở lại gắn với công tác xét nghiệm và tiêm vaccine.
Để bảo đảm an toàn cho trẻ.
Khi phát hiện trường hợp F là học sinh, phải đánh giá nhanh triệu chứng để quyết định phương án điều trị, cách ly phù hợp.
Lưu ý về nguy cơ lây lan dịch bệnh trong dịp Noel và Tết Dương lịch năm 2022, ông Đinh Tiến Dũng chỉ đạo.
Các cấp, các ngành phải vận động tổ chức tôn giáo tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Nhưng vẫn phải đảm bảo trang trọng và hạn chế tập trung đông người, tuyên truyền sâu rộng để các vị chức sắc tôn giáo.
Bà con giáo dân và nhân dân cùng chia sẻ, chung tay với thành phố trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố có phương án chỉ đạo chung để đảm bảo an toàn phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Nhất là tại các điểm vui chơi, nơi thường tập trung đông người vào những ngày lễ lớn.
Cấp ủy, chính quyền cấp huyện, cấp xã chỉ đạo các lực lượng, nòng cốt là công an có phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Điều tiết phân luồng giao thông tránh tụ tập đông người trong dịp này.
Nhấn mạnh yêu cầu chủ động chuẩn bị cho nhân dân đón Tết Nguyên đán thật vui tươi, an toàn, ấm áp.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng yêu cầu các cấp, các ngành, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân.
Phải thực hiện đầy đủ kịp thời các chính sách an sinh xã hội, chăm lo chia sẻ những khó khăn với người dân đang sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Đảm bảo không để người dân nào bị.